Biến bức tranh hai chiều thành hình ảnh ba chiều thông qua việc sử dụng quang học ảo tưởng.
Cùng với đó, tranh vẽ 3D trên các bức tường, sàn và trần nhà nổi bật ra khỏi bề mặt.
Và hiện thực hóa những câu chuyện, bối cảnh cho người xem cảm giác như thật.
Art in Paradise Đà Nẵng đã đưa nghệ thuật đến gần hơn với công chúng.
Đây được kỳ vọng là một điểm đến mới trong bản đồ du lịch Đà Nẵng.
Sáng qua tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức họp báo.
Thông tin về giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 11 năm 2000.
Đây là hoạt động thiết thực của giới báo chí và Hội Nhà báo Việt Nam.
Kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tiến tới kỷ niệm 63 năm giải phóng thủ đô, mùng 10 tháng 10 năm 1954, mùng 10 tháng 10 năm 2024.
Sau hơn một tháng phát động đã có 164 vận động viên là lãnh đạo các cơ quan báo chí.
Lãnh đạo Hội Nhà báo, các nhà báo.
Hội viên Hội Nhà báo Việt Nam, cán bộ, nhân viên của 37 cơ quan báo chí và các cấp hội nhà báo tham gia.
Giải đấu lần này có 11 nội dung thi đấu, mỗi vận động viên được tham gia tối đa 3 nội dung thi đấu.
Vận động viên bóng bàn cấp kiện tướng, cấp 1 quốc gia từ năm 2012 trở về nước.
Chỉ được tham gia nội dung thi đấu đồng đội.
Ngoài giải thưởng nhất, nhì, ba ở các nội dung thi đấu.
Năm nay, ban tổ chức còn trao thêm nhiều giải phụ như giải vận động viên cao tuổi nhất.
Phong cách, danh hiệu Hoa Khôi, Á Khôi.
Giải sẽ chính thức được khai mạc ngày 7 tháng 9.
Và bế mạc vào ngày 9 tháng 9 năm 2017 tại nhà thi đấu Trịnh Hoài Đức, Hà Nội. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới, bây giờ là một điểm báo. Gần 4 tháng Hà Nội chính thức thực hiện thí điểm 17 điểm trông giữ ô tô qua điện thoại di động trên địa bàn quận Hoàn Kiếm. Đến nay.
Nếu không có những giải pháp quyết liệt và hiệu quả hơn để ngăn ngừa tình trạng người tham gia giao thông sử dụng rượu bia.
Thì tình hình đảm bảo an toàn giao thông tại tỉnh Bình Định khó có kết quả bền vững.